Ngày 5 tháng 8, các cơ quan chức năng Việt Nam, Đại sứ quán Việt Nam tại Nhật Bản và hãng hàng không Vietjet.
Đã phối hợp với các cơ quan chức năng Nhật Bản đưa hơn 220 công dân Việt Nam từ Nhật Bản về nước an toàn.
Hành khách trên chuyến bay bao gồm trẻ em dưới 18 tuổi, người cao tuổi, phụ nữ mang thai, người ốm đau.
Lao động hết hạn hợp đồng, không có nơi cư trú, sinh viên không có nơi lưu trú do ký túc xá đóng cửa.
Và các trường hợp đặc biệt khó khăn khác.
Đại sứ quán Việt Nam tại Nhật Bản đã cử cán bộ trực tiếp hỗ trợ công dân tại sân bay.
Ngay sau khi hạ cánh xuống sân bay quốc tế Cam Ranh.
Những người tham gia chuyến bay đã được giám sát y tế và cách ly tập trung theo đúng quy định.